Khánh Hòa là địa phương từ lâu đã nổi tiếng với đặc sản tôm hùm Bình Ba.
Thế nhưng nhiều năm trở lại đây, nghề nuôi tôm hùm lồng gặp rất nhiều khó khăn.
Khiến cho người nuôi tôm không khỏi lao đao, lo lắng.
Đảo Bình Ba là một trong những vùng có lợi thế và tiềm năng để phát triển mạnh nghề nuôi tôm hùm lồng.
Với hơn 8.000 lồng tôm, chủ yếu là tôm hùm xanh, hàng năm cung cấp cho thị trường hơn 100 tấn tôm thịt.
Thời gian qua, nghề nuôi này đối diện với nhiều rủi ro và thách thức khi 70% tôm hùm giống phải nhập khẩu từ nước ngoài.
Môi trường nuôi ngày càng ô nhiễm, giá cả ngày càng lao đao ảm đạm.
Đặc biệt, đầu ra gặp khó khăn do phụ thuộc nhiều vào việc xuất khẩu tiểu ngạch sang Trung Quốc. Đại đa số bà con trên đảo Bình Ba và Bình Hưng trong xã Cam Bình nói chung riêng, còn ở thành phố Cam Ranh nói chung đều bị thất thu cái vụ này. Không bán thì tôm nó chết.
Tại vì nó quá tuổi rồi, mà để chạy ăn thì tốn tiền thức ăn nữa. Thì hiện nay thì tại địa phương thì cũng đang tồn đọng là cũng trên 70 tấn tôm là đang xuất bán, nhưng mà hiện nay thì cái giá nó nằm từ 500 đến 540 ngàn ký. Thì với cái giá này thì bà con ngư dân thua lỗ. Thời gian qua, ngành thủy sản Khánh Hòa cũng đã khuyến cáo người nuôi thực hiện các biện pháp như nuôi lưu giữ.
Tránh bán ổ ạt, chưa nên thả nuôi mới trong tình hình hiện nay, tiếp tục hướng dẫn người nuôi thành lập các tổ sản xuất hoặc hợp tác xã nuôi trồng.
Nhằm liên kết với các doanh nghiệp thu mua tìm kiếm thị trường tiêu thụ mới để có thêm đầu ra ổn định.
Kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn hoàn thiện sớm đề án phát triển sản xuất, xuất khẩu tôm hùm đến năm 2025.
Để người nuôi tôm hùm bớt lao đao với điệp khúc được mùa mất giá.